Khó, khô và khổ, đó là quan điểm chung của nhiều người khi nghĩ về lĩnh vực xây dựng Đảng trên báo chí.
Bởi lẽ để có những bài viết tuyên truyền về chủ trương đường lối vừa đúng định hướng của Đảng.
Vừa khách quan, trung thực và hấp dẫn bạn đọc, đòi hỏi những yêu cầu khắt khe và thách thức không nhỏ với đội ngũ phóng viên.
Và ngày hôm nay 21 tháng 6, Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, chúng tôi kính mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu.
Lắng nghe và chia sẻ với những tâm sự của những người làm báo viết về xây dựng Đảng.
cách mạng việt nam chúng tôi kính mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu
Nên sinh động và hấp dẫn cho độc giả là tương đối khó. Ra nói là Đảng là viết là hơi khô thì tôi không đồng ý. Càng viết về mảng xây dựng Đảng này thì mình càng cảm thấy rất là thích thú và rất là hăng say. Một buổi tác nghiệp của nhóm phóng viên xây dựng Đảng của một số tờ báo ở Trung ương và địa phương tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Từ chủ trương tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh ủy Hà Giang.
Nhưng phóng viên tìm hiểu về thực tiễn việc triển khai thực hiện những nghị quyết đó tại Quản Bạ, một huyện miền núi xa xôi của tỉnh.
Không riêng lĩnh vực kinh tế, từ văn hóa xã hội đến chính trị, tất cả mọi khía cạnh của cuộc sống.
Qua những lần tác nghiệp thực tế như vậy, phóng viên xây dựng Đảng đều phải tìm hiểu và nghiên cứu.
Cũng từ đó, quan điểm rằng đề tài về xây dựng Đảng khô khan và bó hẹp dần được thay đổi. Nhưng sau dần thì khi mà mình tìm hiểu thì.
Có nhiều cái điều nó thú vị, nó không đơn thuần là những cái mảng giống như ta đang nói về cái kết nạp đảng viên hay là công tác tổ chức cán bộ, mà có rất nhiều các khía cạnh khác. Bọn tôi vẫn nói rằng là tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội nó đều liên quan đến xây dựng Đảng. Cũng từ những chuyến tác nghiệp, hiện thực cuộc sống mở ra nhiều điều thú vị mà những phóng viên.
Nếu chỉ ngồi bàn giấy, chỉ tìm hiểu từ những chỉ thị và nghị quyết thì sẽ khó lòng cảm nhận được. Tức là những cái chủ trương của chính sách của Đảng.
Về cuộc sống ấy. Thực ra nói là Đảng là viết là hơi khô thì tôi không đồng ý. Bởi vì khô là do chúng ta nghĩ thôi. Thế tôi lấy ví dụ như là mấy cái nghị quyết của Đảng vừa ra, trong đó có nâng cao cái bộ máy lãnh đạo công tác cán bộ đấy.
Rồi công tác chống tham nhũng. Thực ra những cái nghị quyết mà chúng ta nghe đấy nó là một phần thôi.
Cuộc sống để nghị quyết đi vào, viết về những câu chuyện cụ thể.
Viết với những cái mà để chúng ta đưa cái nghị quyết thực sự đi vào cuộc sống thì nó cực kỳ thú vị.
Viết về xây dựng Đảng cũng là viết về hiện thực cuộc sống.
Với những mảng màu sáng tối, những nét tích cực.
Và những mặt hạn chế yếu kém.
Viết về xây dựng Đảng là phản ánh cuộc sống của người dân sau mỗi chủ trương, chỉ thị, nghị quyết được ban hành.
Bởi vậy, xây dựng Đảng cũng sinh động, cũng đa dạng, tràn đầy cảm xúc và giàu tính nhân văn.
Đó chính là nét hấp dẫn riêng của lĩnh vực xây dựng Đảng.
Khiến nhiều phóng viên kiên trì và say mê theo đuổi lĩnh vực này.
Đặc biệt, trong những năm gần đây, để giúp phóng viên xây dựng Đảng nâng cao được kiến thức và kỹ năng.
Khích lệ động viên đội ngũ nhà báo phóng viên viết về mảng đề tài này, những buổi tập huấn được mở ra.
Đặc biệt với việc tổ chức giải Búa Liềm Vàng đã tạo nên một sân chơi mới, khích lệ tinh thần của đội ngũ phóng viên xây dựng Đảng. Thì những cái lớp tập huấn như những dịp này.

đặc biệt với việc tổ chức giải bố liềm vàng đã tạo nên một sân chơi mới khích lệ tinh thần của đội ngũ phóng viên
Những phóng viên viết về xây dựng Đảng cứ tắm mình trong cuộc sống thì sẽ có những tác phẩm báo chí không hề khô, khó, khổ mà đúng, trúng, hay và hấp dẫn.
Và điều cốt yếu là phải viết với tâm sáng, lòng trong và bút sắc.